Tra công tác vận hành xả lũ hồ chứa nước nhà máy thủy điện Cửa Đạt, nghe báo cáo tình hình chuẩn bị ứng phó tại tất cả các hồ đập, các khu vực ven biển, các khu vực dễ xảy ra lũ ống, lũ quét.
Tỉnh Thanh Hóa đã rà soát các công trình đê điều, hồ đập, chỉ đạo không tích nước đối với những hồ không bảo đảm an toàn.
Triển khai phương án bảo đảm an toàn đê điều, hồ đập, hạ du hồ chứa và các công trình đang thi công dở dang.
Khu vực đang xảy ra sự cố đê điều, hồ đập, xả nước để duy trì mực nước hồ thủy lợi, thủy điện Cửa Đạt.
Luôn ở mức dưới cao trình 105 trên 110 mét.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh yêu cầu tập trung lực lượng, phương tiện, vật tư để sẵn sàng ứng phó khi có tình huống xảy ra.
Và đề nghị các lực lượng tại chỗ của địa phương phát huy vai trò nòng cốt trong xử lý sự cố, tìm kiếm cứu nạn, giảm thiểu tối đa thiệt hại.
Thưa quý vị, theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của cơn bão số 4.
Nên từ đêm nay đến hết ngày 18 tháng 8, các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ có mưa to.
Đến rất to. Cảnh báo có thể xảy ra ngập úng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Vì vậy hôm nay, Tổng cục Thủy lợi, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố đã đi kiểm tra công tác tiêu úng.
Tại một số vùng trọng điểm ngoại thành.
Công ty đầu tư phát triển thủy lợi sông Nhuệ hiện đang quản lý hệ thống thủy lợi sông Nhuệ.
Phục vụ cho trên 40.000 ha lúa của Hà Nội và Hà Nam.
Từ sau cơn bão số 3, tất cả 150 máy bơm của 46 trạm bơm do đơn vị quản lý đã hoạt động hết công suất.
Để tiêu nước đệm cho hơn 81 ha, trong đó 53 ha đất sản xuất và 18 ha đất đô thị của thành phố Hà Nội.
Để chủ động phòng chống cơn bão số 4 thì chúng tôi đã điều hành hệ thống và vận hành các công trình tiêu kiệt nước.
Trong trục chính sông Nhuệ và các kênh mương.
Trong nội đồng. Và hiện nay thì chúng tôi đã vận hành trên 40 trạm bơm với 182 máy bơm các lại để tiêu kiệt nước.
Ở trong đồng để chủ động ứng phó với cơn bão số 4.
Trên tinh thần chỉ đạo các công điện của Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn, Tổng cục Thủy lợi.
Cũng như của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, tất cả các doanh nghiệp thủy lợi trên địa bàn Hà Nội.
Đã vào cuộc, các trạm bơm tiêu lớn.

Hành. Về cơ bản đến giờ phút này.

Khu vực ngoại thành. Hiện trên địa.
Trạm bơm với 195 máy để tiêu nước đệm ra khỏi đồng. Với sự vào cuộc tích cực của các cấp chính quyền của Hà Nội.
Tính đến thời điểm này, cơ bản các diện tích đất sản xuất trên địa bàn thành phố Hà Nội đã được tiêu kiệt nước đệm.
Nhằm kịp thời ứng phó nếu có mưa lớn xảy ra trên địa bàn thành phố.
Qua kiểm tra thực địa thì chúng tôi cũng thấy rằng ngành nông nghiệp ở Hà Nội cũng đã chủ động và tiêu nước đệm.
Và đặc biệt là cũng đã bố trí cái trực ban 24/24 và đảm bảo được cái việc là ứng phó trước cái tình hình mưa.
Theo dự báo thì mưa to và mưa rất to và đặc biệt là cái hoàn lưu bão của cơn bão số 4.
Để bảo đảm an toàn công trình thủy lợi và sản xuất nông nghiệp, giảm thiểu thiệt hại do mưa lớn gây ra sau bão số 4.
Hà Nội và các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ cần tăng cường vận hành.
các chiến tranh nông nghiệp giảm thiểu thiệt hại do mưa lớn gây ra sau bão số bốn
Cơn bão số 4 có thể gây ra sạt lở đất và lũ quét ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, trong đó có tỉnh Quảng Ninh.
Vì vậy, ngay từ sáng nay, tỉnh Quảng Ninh đã thông báo cho các phương tiện ngoài biển.
Về nơi tránh trú bão an toàn. Lệnh cấm biển cũng đã được thực hiện từ 6 giờ sáng.
Riêng đối với ngành than, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam cũng đã hoàn tất công tác chuẩn bị ứng phó.
Bảo đảm an toàn cho người lao động, bảo vệ môi trường trong và sau bão.
Đây là khu vực bãi thải chính Bắc, núi Béo, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Khu vực giáp khẩu này là một trong bảy khu đổ thải của Tập đoàn Công nghiệp Than và Khoáng sản.
Thời điểm hiện tại, bãi thải này đã củng cố các tầng bãi thải.
Hệ thống bơm thoát nước, hệ thống cung cấp điện, máy phát điện dự phòng.
Các đơn vị tăng cường phủ bạt, củng cố đê bao, bảo vệ các kho than.
Khơi thông nạo vét các mương rãnh và suối thoát nước bị bồi lấp trong những ngày mưa lũ vừa qua.
Bên cạnh đó, tập đoàn cũng cảnh báo đến tất cả cán bộ công nhân viên.
Các phương tiện của đơn vị và nhân dân không được đi qua các đường tràn, đập tràn, đường qua suối khi mưa to.
Cử người gác tại các đường tràn đập tràn do đơn vị quản lý.
Bố trí nhân lực thiết bị thường trực tại các vị trí trọng yếu.
có nguy cơ sạt lở đất để kịp thời xử lý các sự cố có thể xảy ra. Đối với những cái vùng đang hoạt động thì đấy, ví dụ trên đây các cái bãi thải đang hoạt động.
Trước khi bước vào mùa mưa bão năm nay, tại tỉnh Quảng Ninh.
Tập đoàn đã thi công xong tuyến đê chắn chân bãi thải khu vực Mông Dương.
Đập số 2 suối H10, đập số 4 suối Vũ Môn, bãi thải Đông Cao Sơn.
Mặc dù công tác phòng chống mưa bão đã được Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam tăng cường.
Tuy nhiên, theo dự báo, hoàn lưu của cơn bão số 4 sẽ gây mưa to đến rất to tại đây.
Cũng như thời tiết ngày càng bất thường như hiện nay.
Về lâu dài, các vùng khai thác, các bãi đổ thải phải được ngành than quy hoạch một cách bài bản, đồng bộ.
Có như vậy, mục tiêu đến năm 2020 cơ bản cải thiện được cái môi trường của vùng than Quảng Ninh.
Cũng như là đảm bảo cho những bước phát triển bền vững của ngành than trong tương lai.
Thưa quý vị, như chúng tôi đã có phản ánh liên quan đến vụ việc chạy mua hồ sơ bệnh án tâm thần.
Mà công an thành phố Hà Nội đã phát hiện ra mới đây.
Có thể thấy rằng quy trình lập hồ sơ bệnh án vẫn còn có những lỗ hổng.
Sau khi vụ việc xảy ra thì các bệnh viện tâm thần đều đã giả soát lại công tác quản lý hồ sơ.
Thế nhưng về lâu dài thì siết chặt lại quy trình là điều vô cùng cần thiết.
Chỉ với 85 triệu đồng, một đối tượng giang hồ đã có thể dễ dàng cầm trong tay.
Hồ sơ bệnh án tâm thần và coi đó như tấm chắn bảo vệ khi phải đối diện với pháp luật.
Thực tế, không phải cứ có hồ sơ, bệnh án chẩn đoán tâm thần là được miễn hay giảm trách nhiệm hình sự.
Mà phải phụ thuộc vào giám định của Viện Pháp y Tâm thần xem đối tượng mắc tâm thần hay không.
Kết luận của cơ quan điều tra về giảm hay miễn trách nhiệm hình sự phụ thuộc khi người gây án.
Đang ở trạng thái có bị bệnh chi phối hay không.
Thế nhưng theo nhận định của bác sĩ Ngô Văn Vinh, Viện trưởng Viện Giám định Pháp y Tâm thần Trung ương cho rằng.
Hồ sơ bệnh án tâm thần vẫn có vai trò quan trọng để cơ quan tư pháp làm căn cứ.
Và những hồ sơ bệnh án nếu là giả sẽ gây rất nhiều khó khăn cho cả cơ quan tố tụng và tổ chức giám định. Cái hồ sơ bệnh án ban đầu thì nó có cái vai trò quan trọng ở trong hai cái giai đoạn mà trong quá trình thực hiện giám định. Giai đoạn thứ nhất.
Là giai đoạn trước khi thực hiện giám định thì cái bệnh án nó là căn cứ để cho cơ quan tiến hành tố tụng.
Làm cơ sở để đưa ra cái quyết định trưng cầu giám định.
Và trong quá trình thực hiện giám định để kết thúc giám định.
Thì cái hồ sơ bệnh án nó cũng là cái tài liệu quan trọng để làm căn cứ.
Cùng với các tài liệu khác trong cái hồ sơ trưng cầu giám định.
Để các giám định viên đưa ra kết luận giám định của mình.
Cần phải rà soát và xem xét những cái vụ việc tương tự xảy ra.
Tôi cũng thấy rằng là ở các tỉnh thì còn rất nhiều các vụ việc như thế.
Cũng tương tự như Hà Nội, nhiều đối tượng giang hồ lừa đảo.
Chiếm đoạt tiền rất lớn, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Nhưng mà khi đưa ra xét xử thì rất gây rất khó khăn cho hoạt động tư pháp.
Là có những cái giấy về tâm thần.
Cũng theo tiến sĩ Ngô Văn Vinh, mặc dù chưa có thống kê chính xác.
Nhưng phải thừa nhận rằng có nhiều trường hợp khi giám định pháp y tâm thần.
Cho thấy kết quả bệnh không giống với hồ sơ bệnh án tâm thần ban đầu của đối tượng.
Thậm chí là không có bệnh.
Có lẽ đã đến lúc phải giả soát và siết chặt hơn nữa.
Trong quy trình thành lập hồ sơ bệnh án tâm thần.
Các cơ sở mà quản lý và điều trị bệnh nhân tâm thần.
Thì phải thực hiện nghiêm túc theo cái luật khám chữa bệnh là cái số 1.
Cái thứ hai nó phải thực hiện nghiêm túc cái quy chế bệnh viện của Bộ Y tế.
Mà ban hành năm 1900.
Trong đó thì phải đặc biệt lưu ý đến bốn cái quy chế.
Nếu làm chặt được bốn quy chế này thì sẽ tốt.
Thứ nhất là quy chế ra vào viện.
Nó giống như nãy mình nói đấy.
Cái quy chế thứ hai là quy chế hồ sơ bệnh án.
Quy chế thứ ba là phải quy chế khám bệnh.
Kê đơn cấp thuốc.
Và quy chế thứ tư là quy chế hội chẩn.
Vụ việc công an thành phố Hà Nội.
Phát hiện 78 hồ sơ tâm thần giả.
Cũng là hồi chuông cảnh báo tới việc quản lý giám sát.
Đối với ngành tâm thần nói chung.
Khắc phục những lỗ hổng quy trình.
Nhưng trên cả vẫn là cần khắc phục được kẽ hở.
Nằm ở phía con người.
Mới hy vọng sẽ không còn vụ việc đáng tiếc nào.
Như vừa qua xảy ra.
Chuyển sang phần tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, sự sụt giá đồng lira.
Khi căng thẳng với Mỹ leo thang.
Đã dẫn tới sự hỗn loạn.
Và Thổ Nhĩ Kỳ hiện đang tìm cách để trấn an thị trường.
Chính quyền Ankara khẳng định.
Nước này sẽ không để thua.
Trong cuộc chiến tranh kinh tế.
Khoảng 3.000 nhà đầu tư.
Từ Mỹ, châu Âu.
Và châu Á đã đăng ký tham gia.
Hội nghị tại Ankara.
Đồng nội tệ lira của Thổ Nhĩ Kỳ.
Đã mất gần 1/4 giá trị trong những ngày qua.
Ngân hàng Trung ương Thổ Nhĩ Kỳ tuyên bố.
Sẵn sàng áp dụng mọi biện pháp cần thiết.
Cụ thể là sẽ bơm gần 6 tỷ đô la.
Và lượng vàng trị giá 3 tỷ đô la Mỹ.
Vào hệ thống tài chính.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Erdogan.
Gọi việc Washington tăng gấp đôi mức thuế.
Nhập khẩu nhôm và thép từ Thổ Nhĩ Kỳ.
Một động thái khiến đồng lira rơi tự do.
Là hành động tấn công có chủ đích.
Vào nền kinh tế của nước này.
Ông Erdogan đồng thời kêu gọi.
Tẩy chay hàng điện tử Mỹ như iPhone.
Và tăng mạnh thuế nhập khẩu.
Đối với các mặt hàng ô tô khách.
Đồ uống có cồn và thuốc lá.
Tại cuộc hội đàm với Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ.
Quốc vương Qatar Tamim Al Thani.
Đang ở thăm Ankara.
Đã đưa ra cam kết đầu tư trực tiếp.
tỷ đô la vào Thổ Nhĩ Kỳ.
Các quan chức Singapore.
Đã thảo luận với Malaysia.
Về dự án tuyến đường sắt cao tốc.
Nối liền hai nước trị giá.
Tỷ đô la Mỹ.
Trước đó, thì tân Thủ tướng Malaysia.
Mahathir Mohamad từng tuyên bố.
Sẽ xem xét hủy bỏ dự án này.
Nhằm cắt giảm nợ quốc gia.
Singapore đã gửi công hàm ngoại giao.
Đề nghị Malaysia ngay lập tức làm rõ.
Lập trường đối với dự án đường sắt cao tốc.
Nối liền hai nước, đồng thời nêu rõ.
Nếu phía Malaysia đơn phương quyết.
Định dừng dự án.
Singapore sẽ yêu cầu bồi thường.
Theo điều khoản của thỏa thuận song phương.
Về đường sắt cao tốc được ký kết.
Năm 2016 cũng như theo.
Luật pháp quốc tế.
Theo kế hoạch ban đầu, tuyến đường sắt cao tốc.
Nối liền hai nước có chiều dài.
km dự kiến sẽ đi vào hoạt động.
vào năm hai nghìn hai mươi sáu
Giúp giảm thời gian đi lại.
Cho người dân hai nước. Khoảng 5 giờ.
Hiện nay xuống còn 90 phút.
Hiện Singapore vẫn đang tiếp tục.
Trang trải chi phí cho dự.
Án dự kiến sẽ lên tới.
Gần 220 triệu đô la Mỹ.
Vào cuối năm nay.
Mặc dù Autostrade.
Nhà thầu vận hành cây cầu Morandi.
Bị sập tại thành phố Genoa.
Của Italy khẳng định đã tuân thủ.
Quy tắc trong quá trình bảo trì.
Song công ty này vẫn đang phải đối mặt.
Với mức phạt lên tới 150 triệu euro.
Chính phủ Italia cho biết.
Sẽ lên kế hoạch chấm dứt hợp đồng.
Với công ty AutoChess.
Và muốn lãnh đạo công ty này.
Từ chức sau sự cố sập cầu.
Làm ít nhất 39 người thiệt mạng.
Và hàng chục người bị thương.
Công ty này cũng sẽ phải đóng góp.
Chi phí cho việc xây dựng lại cây cầu.
Bên cạnh đó, các cơ quan chức năng của Italia.
Sẽ thực hiện kiểm tra quy mô lớn.
Với tất cả các công trình giao thông.
Xây dựng lâu đời ở nước này.
Nhiều công trình trong số đó.
Được xây dựng từ những năm 60.
Của thế kỷ trước.
Hiện cảnh sát Italia vẫn đang tiến hành.
Điều tra nguyên nhân của vụ sập cầu.
Khi cây cầu bị sập, công tác duy tu bảo dưỡng đang.
Được tiến hành và trong bối cảnh.
Thời tiết rông lốc. Chính phủ Italia.
Cho rằng tai nạn thảm khốc này.
Là lời cảnh báo Liên minh châu Âu.
Rằng nước này cần thêm ngân sách.
Để nâng cấp cơ sở hạ tầng đã quá cũ kỹ.